Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 749 phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Định hướng đến năm 2030 với mục tiêu Việt Nam thuộc nhóm 50 nước dẫn đầu về chính phủ điện tử.
Dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 được cung cấp 100% trên nhiều phương tiện truy cập khác nhau.
Bao gồm cả thiết bị di động, 100% hồ sơ công việc tại cấp bộ tỉnh, 90% hồ sơ công việc tại cấp huyện.
Và 70% hồ sơ công việc tại cấp xã được xử lý trên môi trường mạng.
Về phát triển xã hội số, thu hẹp khoảng cách số, mục tiêu đến năm 2030, phổ cập dịch vụ mạng Internet băng rộng cáp quang.
Phổ cập dịch vụ mạng di động 5G, tỷ lệ dân số có tài khoản thanh toán điện tử trên 80%.